Thưa quý vị, phòng chống dịch COVID-19 theo phương thức quản lý rủi ro chuyển từ mục tiêu kiểm soát số ca mắc.
Sang kiểm soát số ca nhập viện có nguy cơ cao, rất cao và tử vong.
Đây là một trong những điểm mới về thay đổi mục tiêu kiểm soát vừa được chính phủ ban hành.
Chương trình phòng chống dịch mới hiện đang nhận được nhiều sự quan tâm và đồng thuận của cư dân mạng.
Bởi trong thời điểm này thì việc chủ động những giải pháp thích ứng một cách linh hoạt.
Đối với các biện pháp phòng chống dịch sẽ giảm thiểu tối đa tác động đến người dân.
Cũng như phục hồi các hoạt động kinh tế, du lịch, xã hội một cách bền vững và kịp thời.
Hợp lý và đúng thời điểm vì đa số ca nhiễm virus sau 7 ngày là hết nhiễm.
Tôi ủng hộ sự thay đổi này.
Đã có sự chuyển hướng tích cực trong việc ứng phó với đại dịch.
Đây thực sự là một tin vui đối với toàn dân.
Phù hợp với phòng chống bệnh giai đoạn mới, bảo đảm phát triển kinh tế.
Mỗi ngày một tin vui mới cho thấy sự thích.
Ứng rất hợp lý của nước ta với dịch bệnh.
Giờ đã đến lúc cần có những giải pháp hợp lý để đưa xã hội và nền kinh tế trở lại guồng quay trước dịch.
Đưa tất cả trẻ em trở lại mái trường, phục hồi giáo dục và du lịch dịch vụ.
Đó là những suy nghĩ chung của đông đảo ý kiến cư dân mạng.
Trước thông tin Việt Nam thay đổi mục tiêu kiểm soát dịch COVID-19.
Cùng với đó, chương trình phòng chống dịch COVID-19 vừa được Chính phủ ban hành trong nghị quyết 38.
Với những quan điểm mới cũng đã nhận được sự đồng thuận ủng hộ của nhiều cư dân mạng.
Đơn cử như việc căn cứ tình hình dịch bệnh.
Chuyển biện pháp phòng chống dịch COVID-19 từ bệnh truyền nhiễm nhóm A sang bệnh truyền nhiễm nhóm B.
Các đơn vị cần sẵn sàng kịch bản cho mọi tình huống.
Kể cả khi dịch bùng phát mạnh trên diện rộng, vượt quá năng lực của hệ thống y tế.
Tình huống có biến chủng mới nguy hiểm hơn.
Biện pháp chống dịch sẽ giảm thiểu tối đa tác động đến người dân.
Để đạt được mục tiêu, người dân sẽ được tiếp cận dịch vụ y tế sớm và nhanh nhất.
Tất cả người nhiễm COVID-19 chuyển nặng, nguy kịch đều được chăm sóc, điều trị.
Nhóm dễ tổn thương như người cao tuổi, có bệnh nền, người khuyết tật.
Phụ nữ mang thai hay trẻ mồ côi cũng được tiếp cận dịch vụ y tế.
Hoàn toàn ủng hộ Bộ Y tế và Chính phủ. Tôi tin chắc các nhà chuyên môn đã tham khảo nhiều kinh nghiệm từ nước ngoài.
Hãy quan tâm đến người già và những người có nguy cơ.
Với diễn biến hiện nay.
Mọi người dân đã thích nghi với tình hình dịch bệnh.
Vấn đề cơ bản là Bộ Y tế, các đơn vị y tế địa phương cần chủ động sát sao, theo dõi, xử lý các trường hợp bệnh nặng.
Tập trung nghiên cứu nguồn lực, giảm ca tử vong là được rồi.
Bỏ hết quy định giấy tờ, không cần đếm ca hàng ngày nữa để mọi người trút bỏ tâm lý.
Tập trung làm ăn kinh tế thôi.
Chương trình phòng chống dịch COVID-19 cũng đặt ra mục tiêu bảo đảm đạt tỷ lệ bao phủ vaccine.
Theo đó, hoàn thành việc tiêm mũi 2 cho người dân từ 12 tuổi đến dưới 18 tuổi.
Tiêm mũi 3 cho người từ 18 tuổi trở lên ngay trong quý 1.
Bảo đảm đủ vaccine và hoàn thành tiêm cho trẻ từ 5 tuổi đến dưới 12 tuổi trước tháng 9 năm nay.
Có chiến lược giám sát, phát hiện các trường hợp nhiễm SARS-CoV-2 linh hoạt.
Phù hợp với tình hình dịch trong từng giai đoạn.
Chia sẻ trên cộng đồng mạng, nhiều ý kiến cư dân mạng cũng đã thẳng thắn có những đề xuất.
Với mong muốn việc kiểm soát tình hình dịch bệnh sẽ có những chuyển biến mới tích cực.
Cần nhanh chóng vạch ra những lộ trình cơ bản cho việc thích ứng này.
Ví dụ như sớm bãi bỏ khái niệm F1, bỏ luôn khai báo y tế vì rườm rà và không còn ý nghĩa truy vết dịch tễ.
Trước hết phải xem bệnh COVID-19 có còn là bệnh truyền nhiễm đặc biệt nguy hiểm hay không.
Xem xét việc bỏ thông báo ghi nhận hàng ngày.
Kế đến là vấn đề chăm sóc y tế cho người dân có chú đáo hay không.
Và việc làm phòng chống dịch bệnh COVID-19 kế tiếp của ngành y tế là như thế nào?
Quan trọng là giảm số ca nặng, giảm số người chết, chứ còn quan tâm gì nữa tới thống kê số người nhiễm.
Hiện tại theo tôi, số người chết 70 đến 80 ca trong một ngày vẫn là mức khá cao.
Và cần tìm mọi biện pháp để giảm tỷ lệ tử vong này.
Bộ Y tế cần quan tâm hơn các nghiên cứu đánh giá hậu Covid.
Cộng dự báo để xử lý ứng phó kịp thời các biến thể để có biện pháp bảo đảm sức khỏe cộng đồng.
Trong bối cảnh Việt Nam vừa mở cửa trở lại du lịch quốc tế.
Cũng như từng bước đưa nhiều hoạt động kinh tế xã hội phục hồi.
Những chính sách liên quan đến phòng chống dịch vừa bảo đảm tính cấp thiết, vừa đúng thời điểm.
Bạn có suy nghĩ gì về những thay đổi mục tiêu kiểm soát dịch COVID-19?
Hãy cùng chia sẻ trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.